Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Cũng vừa bắt giữ một đối tượng người nước ngoài có hành vi vận chuyển trái phép 50 kg pháo nổ các loại.
Từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Đối tượng Vương Lương Nguyện, quốc tịch Trung Quốc, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thành phố Lạc Bình, tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Có hành vi vượt biên trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Mang theo hai thùng cát tông, bên trong đều là pháo nổ các loại do Trung Quốc sản xuất.
Có trọng lượng 50 kg.
Vương Lương Nguyện khai nhận lợi dụng đêm tối đã vận chuyển 50 kg pháo nổ.
Để bán cho một người bạn ở Việt Nam kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.